Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Chính phủ đã họp thảo luận về dự thảo nghị quyết số 01 của Chính phủ.
Văn bản thường được ban hành ngày đầu năm gồm phương châm hành động và các trọng tâm chỉ đạo điều hành.
Dự thảo nghị quyết 01 cho năm 2021 gồm 11 nhóm nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu.
Được cụ thể hóa thành gần 200 nhiệm vụ giao cho các ngành lĩnh vực.
Các ý kiến tại cuộc họp tán thành phương hướng xây dựng dự thảo cô đọng, có trọng tâm, trọng điểm.
Tạo điểm nhấn cho công tác chỉ đạo điều hành cả năm 2015.
Năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, năm đầu thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13.
Ghi nhận các ý kiến, Thủ tướng nêu rõ tinh thần chính phủ hướng về người dân.
Thu hút đầu tư phát triển với môi trường đầu tư thuận lợi, lo cho người dân về công ăn việc làm.
Thu nhập, an sinh xã hội với tất cả ý chí sáng tạo của các cấp, các ngành.
Quán triệt và đưa nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13 vào cuộc sống từ năm đầu 2000.
Các bộ ngành phải xác định.
Yêu cầu, mục tiêu, định hướng phát triển, nhất là thể chế, cơ chế chính sách trọng tâm.
Đột phá, xử lý vấn đề mới, tạo động lực phát triển từng ngành, từng lĩnh vực.